Vào khoảng 0 giờ 30 phút sáng nay, do mưa lớn, nước lũ quét móng đá khiến cho cầu đôi đập tràn trên địa bàn xã Tân Hà, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận bị gãy đôi, hư hỏng hoàn toàn.
Hiện tại ở phía nam cầu đang bị sạt lở nặng. Sự cố không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến cho tình hình giao thông từ huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận đi Đồng Nai, thành phố Hồ Chí Minh bị chia cắt.
Hiện tình hình giao thông qua địa bàn đang bị ách tắc nghiêm trọng, các loại phương tiện giao thông không thể đi qua đường này do cầu bị sập.
Các lực lượng chức năng vẫn đang tập trung điều tiết giao thông và khắc phục sự cố.
Riêng xe máy đã được điều tiết lưu thông sang đường tránh. Được biết, cầu đôi đập tràn nối liền thôn 1, thôn 2 với thôn 3 của xã Tân Hà, huyện Đức Linh.
Cây cầu nằm trên tuyến đường tỉnh 766 dt, là tuyến giao thông quan trọng nối liền huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận, Đồng Nai, thành phố Hồ Chí Minh.
Đêm qua trên địa bàn huyện xảy ra mưa lớn làm sập cây cầu, gây ngập úng một số diện tích hoa màu.
Để lưu thông qua khu vực này, các phương tiện giao thông có thể lựa chọn hướng giao thông đi vòng qua địa bàn huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận rồi đi tỉnh Đồng Nai.